Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng Trịnh Minh Huy.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Huy là đối tượng hai lần thực hiện hành vi cướp giật dây chuyền vàng trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Khoảng 5 giờ ngày 16 tháng 7, Huy điều khiển xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Đồng Xoài.
Khi đến đường Nguyễn Huệ thuộc phường Tân Xuân phát hiện một người đang đi bộ trên đường ngược chiều.
Với đối tượng, đối tượng đã áp sát và nhanh tay giật sợi dây chuyền đeo ở cổ nạn nhân rồi bỏ chạy.
Sau đó Huy bán sợi dây chuyền với giá 8,3 triệu đồng.
Trước đó khoảng 5 giờ ngày chín tháng 7, với thủ đoạn tương tự, Huy điều khiển xe đến khu vực chợ Đồng Xoài.
Phường Tân Bình và cướp sợi dây chuyền vàng của một nạn nhân khác, sau đó bán sợi dây chuyền được 7,3 triệu đồng.
Sau thời gian truy xét đến ngày 23 tháng 7, công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với đội phòng chống tội phạm.
Thành phố Đồng Xoài, phát hiện đối tượng Huy đang điều khiển xe máy ở khu vực thành phố Đồng Xoài để tiếp tục săn mồi.
Lực lượng công an liền áp sát khống chế bắt giữ đối tượng này.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.